hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho các phương tiện trong quá trình đến đăng kiểm tại trung tâm. Công an huyện Sóc Sơn xác định việc các đăng kiểm viên và lãnh đạo của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2912D.
Nhận tiền của chủ phương tiện đến kiểm định để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện.
Và cấp giấy đăng kiểm có dấu hiệu của tội nhận hối lộ.
Đến nay tất cả các đối tượng đã thừa nhận hành vi sai phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 9 đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã làm việc với đối tượng Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Là chủ tài khoản của Facebook Nguyễn Thắm về hành vi đăng tải thông tin.
Có nội dung xúc phạm lực lượng công an trên mạng xã hội.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã phát hiện tài khoản Facebook Nguyễn Thắm chia sẻ 7 đoạn video clip.
Kèm nội dung cho rằng công an huyện Thanh Bình có những hành vi áp đảo.
Khống chế người dân để cướp đất tài sản và kêu gọi cộng đồng mạng chia sẻ.
Qua xác minh thông tin thì các nội dung trên hoàn toàn sai sự thật, xúc phạm trực tiếp.
Đến danh dự, uy tín, hình ảnh của lực lượng công an.
Tại cơ quan công an, Thắm đã thừa nhận hành vi vi phạm và tự gỡ bỏ các nội dung đăng tải.
Cam kết không tái phạm.
Công an huyện Thanh Bình đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Thắm.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm thanh thiếu niên có tuổi đời từ 16 đến 21 tuổi vừa bị công an.
Phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định xử phạt hành chính 11 triệu đồng do đã có những vi.
Liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 2, trên địa bàn quận Liên Chiểu xuất hiện nhóm khoảng 30 nam nữ thanh niên.
Đang tụ tập có biểu hiện chuẩn bị diễu hành và đua xe.
Các thanh thiếu niên này lập một nhóm Facebook có tên là Siêu Báo, tập hợp khoảng 200 thành viên.
Với mục đích tụ tập độ chế xe, điều khiển xe chạy theo nhóm gây mất an ninh trật tự.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận đang tìm một nhóm thanh thiếu niên khác.
Để giải quyết mâu thuẫn thì bị phát hiện tạm giữ.
Sau khi kiểm tra hành chính từng người, cơ quan công an đã xác định nhiều xe với các lỗi.
Không có gương chiếu hậu, không có bảng lái, không có giấy phép lái xe và thay đổi kết cấu của xe.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Huỳnh Hữu Nghĩa trú tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can.
Và tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày 13 tháng 2, Nghĩa bị bắt quả tang khi đang cất giấu trong người gần
Gram ma túy. Đối tượng khai nhận đã mua ma túy của một người lạ mặt trên mạng xã hội.
Với giá là 24 triệu đồng, sau đó đem về phân lẻ ra bán cho các con nghiện để kiếm lời.
Nghĩa bắt đầu mua bán trái phép chất ma túy từ tháng 12 năm 2022 cho đến nay thì bị bắt giữ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc.
Phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị.